Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Oyamada, Tổng Giám đốc Ngân hàng The Bank of Tokyo Mitsubishi UFJ Nhật Bản và bà Tô Ná Phương, Chủ tịch Tập đoàn Huawei Trung Quốc.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cho biết hiện Việt Nam đang tích cực phối hợp với Nhật Bản để chuẩn bị tốt cho sự kiện Nhật Hoàng và Hoàng hậu sang thăm chính thức Việt Nam tới đây.
Việt Nam và Nhật Bản cũng luôn có các hoạt động phối hợp, hợp tác chặt chẽ trên mọi lĩnh vực, cả trong quan hệ song phương lẫn trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Thủ tướng nhấn mạnh, hiện nay chính phủ Việt Nam đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư nhằm thu hút nhiều hơn nữa các hoạt động đầu tư của các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Nhật Bản.
Thủ tướng cũng vui mừng nhận thấy hầu hết các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư sản xuất kinh doanh tại Việt Nam đều đạt được những thành công nhất định.
Việt Nam mong muốn các doanh nghiệp Nhật Bản quan tâm nhiều hơn nữa đến thị trường Việt Nam để đưa Nhật Bản vươn lên vị trí thứ nhất trong số các quốc gia đầu tư tại Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Cũng bày tỏ vinh dự vì thông qua hoạt động hợp tác với Vietinbank, ngân hàng Mitsubishi Tokyo đã góp phần vào tiến trình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Đồng thời qua đó góp phần vào việc đưa quan hệ hợp tác hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp trong tương lai.
Tổng Giám đốc Oyamada bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển với tốc độ cao và cho biết ngân hàng Mitsubishi Tokyo sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Vietinbank.
Để tiếp tục cung cấp vốn cho hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp Việt Nam trong thời gian tới.
Tại buổi tiếp bà Tôn Á Phương, Chủ tịch Tập đoàn Huawei Trung Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao và chúc mừng những thành công của tập đoàn Huawei trên toàn thế giới.
Cũng như tại khu vực châu Á và tại Việt Nam, nhấn mạnh quan hệ Việt Nam Trung Quốc đang phát triển mạnh mẽ, toàn diện trên mọi lĩnh vực kinh tế xã hội.
Thủ tướng cho biết hiện kim ngạch thương mại song phương hai nước đã vượt mức 100 tỷ đô la Mỹ. Đây là cơ sở thuận lợi để xúc tiến nhiều hơn nữa các hoạt động hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước.
Thủ tướng bày tỏ tán thành với quan điểm của bà Tôn Á Phương và Huawei về việc đề cao vấn đề phát triển sản phẩm công nghệ thông tin, đảm bảo an toàn thông tin mạng.
Thủ tướng mong muốn Huawei đẩy mạnh hợp tác với các doanh nghiệp công nghệ thông tin của Việt Nam trong lĩnh vực an toàn thông tin.
Bởi Việt Nam cũng có những doanh nghiệp công nghệ thông tin uy tín với tiềm năng và phát triển mạnh mẽ trong tương lai.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho việc hợp tác này trong thời gian tới.
Bà Tôn Á Phương cho biết Huawei mong muốn mang đến Việt Nam những kinh nghiệm về phát triển công nghệ thông tin.
Đánh giá cao chiến lược phát triển công nghệ thông tin của Việt Nam, lãnh đạo tập đoàn Huawei cũng bày tỏ hy vọng tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa.
Đối với tiến trình xây dựng thị trường công nghệ thông tin, viễn thông ở Việt Nam.
Bà Tôn Á Phương khẳng định Huawei không chỉ bán thiết bị mà còn mong muốn hợp tác phát triển hạ tầng.
Hệ thống và sản phẩm về an toàn thông tin với các doanh nghiệp Việt Nam.
Đại diện lãnh đạo Huawei cũng cam kết bảo đảm an toàn thông tin mạng tại các sản phẩm của Huawei tại thị trường Việt Nam.